Trong những ngày nắng nóng như thế này thì vào khoảng thời gian từ 17 đến 19 giờ.
Hàng trăm người dân gồm cả già, trẻ, gái trai tại thành phố Hòa Bình.
Thì vẫn rủ nhau ra sông Đà để tắm bơi lội.
Mặc dù các cơ quan chức năng thì đã cắm biển cảnh báo là cấm tắm sông.
Khi tắm sông thì đa số người dân cũng phải ý thức là phải mặc áo phao.
Mang theo vật dụng cứu hộ cần thiết.
Tuy nhiên thì mối nguy hiểm đuối nước luôn rình rập.
Và đặc biệt là có những người đã chủ quan không mang theo vật dụng cứu hộ gì.
Thời gian qua, các cơ quan chức năng của tỉnh Hòa Bình đã triển khai nhiều biện pháp.
Để tăng cường quản lý, vận động, tuyên truyền không để người dân tắm sông dọc hai bờ sông Đà.
Các biển thông báo cấm tắm sông được đặt ở các lối lên xuống sông, dọc hai bên bờ khu vực hạ lưu.
Tuy nhiên hiện nay, đặc biệt là trong những ngày nắng nóng vừa qua.
Người dân khu vực thành phố Hòa Bình vẫn rủ nhau từng đoàn đi tắm sông dù biết là rất nguy hiểm.
Điều này đòi hỏi các cơ quan chức năng cần đẩy mạnh các biện pháp tuyên truyền.
Tăng cường lực lượng kiểm tra, nhắc nhở để người dân nhận thức rõ những nguy hiểm.
Tránh nguy cơ đuối nước thương tâm như đã từng xảy ra ở khu vực hạ lưu sông Đà vào tháng 3 vừa qua.